Trước lời kêu gọi hiến máu của rất nhiều bệnh viện vì nguồn máu đang dần cạn kiệt.
Thậm chí là nhiều ca phẫu thuật phải hoãn lại vì không đủ nguồn máu dự trữ.
Đã có hàng nghìn người dân đến Viện Huyết học Truyền máu Trung ương để đăng ký hiến máu.
Đây là hành động nhân ái rất đáng được ghi nhận giữa lúc dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona.
Vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Mặc dù nhà ở tận Hưng Yên, nhưng hai mẹ con bà Bùi Thị Phương vẫn không ngại mưa rét.
Đến Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương tại Hà Nội để được đăng ký hiến máu.
Sau khi biết thông tin cạn kiệt nguồn máu dự trữ.
Tôi đi hiến máu để giúp một việc gì đó cho mọi người.
Thấy cộng đồng mạng chia sẻ là đang thiếu máu quá vì cái dịch cúm hiện tại.
Bây giờ là mọi người cũng hạn chế đi ra ngoài và cũng hạn chế tham gia các hoạt động cộng đồng.
Thế là mẹ cũng mong muốn được đi.
Đã có hàng nghìn người dân không ngại dịch.
Bệnh, không ngại thời tiết khắc nghiệt.
Đến xếp hàng từ sớm để được hiến máu.
Đây là nguồn động viên rất lớn cho những y bác sĩ, nhân viên y tế.
Và nhất là các bệnh nhân đang cần nguồn máu để chữa bệnh.
Hiến máu tình nguyện, hành động nhân ái đã góp phần lan tỏa tình người.
Chung tay giúp đỡ cộng đồng giữa lúc dịch bệnh là điều rất đáng được trân trọng.